Hàng trăm hecta sắn ở tỉnh Phú Yên đang bị nhiễm bệnh khảm lá và lây lan nhanh.
Nhiều diện tích phải nhổ bỏ, mất trắng hàng trăm triệu đồng tiền đầu tư.
Đây là loại bệnh mà theo nông dân thì họ chưa từng gặp từ trước đến nay.
Ghi nhận của phóng viên thời sự tại một huyện miền núi có diện tích sắn lớn nhất nhì tỉnh Phú Yên.
10 hectare sắn hơn 2 tháng tuổi của ông Cao Minh ở xã Ea Ly, huyện miền núi Sông Hinh, tỉnh Phú Yên.
Đầu tư hết 120 triệu đồng. Mặc dù thời tiết thuận lợi, mưa đều nhưng sắn không phát triển bình thường như mọi năm.
Kiểm tra thực tế tại rẫy sắn của ông Minh, cơ quan chuyên môn của tỉnh Phú Yên xác định.
Toàn bộ diện tích đã bị bệnh khảm lá phải nhổ bỏ tất cả, thiệt hại 120 triệu đồng.
Không chỉ sắn của ông Minh mà nhiều diện tích khác cũng bị bệnh tương tự.
Nông dân hoang mang lo lắng vì bệnh chưa từng gặp và lan nhanh.
Có một người dân ở trong địa bàn xã đây thì đi mua giống ở.
Tây Ninh về và bán lại cho bà con nhân dân ở đây.
Chứ còn riêng ở địa bàn xã Ea Ly đây thì chưa có loại giống này.
Nên là nguồn bệnh này khả năng là bắt nguồn từ đó.
Theo Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật tỉnh Phú Yên.
Bệnh khảm lá trên cây sắn là do virus gây ra, đang lây lan mạnh ở các tỉnh Tây Ninh, Bình Phước, Đồng Nai.
Sắn non nhiễm bệnh lá bị biến dạng, vàng loang lổ, không cho thu hoạch, còn lớn sẽ giảm năng suất, chất lượng.
Do chưa có thuốc đặc trị nên ngoài việc quản lý tốt nguồn giống.
Biện pháp tối ưu hiện nay là tiêu hủy ngay những diện tích đã nhiễm bệnh, không để lây lan.
Trước tình hình này thì Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật tỉnh Phú Yên cũng đã ra công văn.
Gửi cho các phòng nông nghiệp và các ủy ban và các phòng nông nghiệp để phối hợp và điều tra.
Và thực hiện theo cái quy trình kỹ thuật mà đỡ phòng chống.

Khi phát hiện thì tiến hành tiêu hủy các nguồn mình để tránh lây lan cho những cái ruộng mà khác.
Theo trạm bảo vệ thực vật huyện Sông Hinh, qua điều tra từ các tư thương bán giống.
Toàn huyện có khoảng 300 trên 8.000 hectare sắn có thể đã nhiễm bệnh, tập trung lớn ở xã Ea Ly và Ea Ba.
điều lo ngại nhất hiện nay là niên vụ hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Do giá mía giảm, giá sắn cao, nông dân tỉnh Phú Yên đã phá mía.
Nhân diện tích sắn lên 24 ha, vượt 5 ha so với kế hoạch của ngành nông nghiệp.
Nếu như bệnh khảm lá sắn không được khống chế kịp thời, thiệt hại đối với nông dân là rất lớn.